Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Văn Hòn, trú tại thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó do người nhà có tiếp xúc với F1 nên nhà của ông Hòn được chính quyền địa phương trăng dây phong tỏa.
Khoảng 8 giờ sáng ngày 28 tháng 9, ông Hòn tự ý ra tháo dây phong tỏa trước cửa nhà.
Nhận được tin báo, ông Nguyễn Văn Sớm, trưởng ban nhân dân ấp Phú Hữu 2 đến kiểm tra.
Bất ngờ bị ông Hòn đánh trúng vào mặt.
Khi lực lượng công an đến hiện trường để mời ông Hòn lên cơ quan làm việc.
Thì ông Hòn không chấp hành mà còn dùng những lời lẽ thô tục chửi bới lực lượng làm nhiệm vụ.
Tại Nghệ An, Công an tp Vinh cho biết vừa bắt được đối tượng gây ra vụ trộm cắp tài sản táo bạo.
Với tổng giá trị thiệt hại lên đến gần 1 tỷ đồng.
Đối tượng là Trần Văn Linh, trú tại xã Nghĩa Minh, huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An.
Đêm 6 tháng 10, lợi dụng sơ hở, Linh đã đột nhập vào công ty cổ phần vật tư nông nghiệp Nghệ Tĩnh.
Rồi phá hai kết sắt, trộm 540 triệu đồng tiền mặt và nhiều tài sản khác, tổng giá trị gần 1 tỷ đồng.
Đây là đối tượng trộm cắp rất chuyên nghiệp.
Để tránh không để lại dấu vết, Linh đã dùng găng tay khi phạm tội.
Và luôn sử dụng khẩu trang bịt mặt kín, đồng thời đối tượng luôn tìm các góc khuất để tránh camera an ninh.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận dùng máy cắt kim loại và búa phá mặt sau kết sắt.
Rồi lấy tiền và tài sản mang về phòng trọ cất giấu và tiêu xài cá nhân.
Cơ quan công an đã thu giữ một xe ô tô, 330 triệu đồng tiền mặt và các vật chứng có liên quan.
Công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên vừa bắt giữ được đối tượng Nguyễn Đức Tùng.
Trú tại xã Ngọc Long, huyện Yên Mỹ về hành vi cướp tài sản.
Từ tin báo của bị hại, trình báo về việc sáng sớm ngày 28 tháng 9 bị chặn xe trên đường vắng.
Đối tượng dùng kéo nhọn đe dọa cướp túi xách bên trong có gần 1 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Yên Mỹ đã khẩn trương xác minh, bắt giữ được đối tượng Nguyễn Đức Tùng.
Tại cơ quan điều tra, Tùng khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ đang tiếp tục đấu tranh làm rõ.
Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Phú Thanh, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại cụm 4.
Xã Hiệp Thuận, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Còn về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật, Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lương Tạo Khoảng, sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Triềng Ba, xã Võ Lao, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Và đối tượng Bùi Đức Vượng sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Đá Bạc.
Xã Liên Sơn, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình, phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội cũng về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng. Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Liên quan đến vụ việc tàu cá tự ý đưa ngư dân vào bờ.
Chiều qua ngày 8 tháng 10, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Đà Nẵng cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định xử phạt ba chủ phương tiện với 22,5 triệu đồng.
Đưa ngư dân từ tàu cá vào bờ trái phép, vi phạm quy định phòng chống dịch.
Trước đó vào ngày 7 tháng 10, trong quá trình tuần tra tại khu vực bờ kè âu thuyền và cảng cá Thọ Quang.
Tổ công tác phòng chống covid mười chín phát hiện một ghe nhỏ không số hiệu.
Chở 14 người trên ghe đang rời khỏi âu thuyền.
Chủ phương tiện khai nhận đã được chủ hai tàu cá mang số hiệu DNA 91202 TS và BD 94225 TS.
Thuê chở 14 ngư dân từ tỉnh Bình Định lên bờ để bắt xe về quê.
Sau khi phát hiện, đơn vị đã test nhanh covid 19 với 14 ngư dân.
Và đều cho kết quả âm tính.
Với SARS CoV 2 buộc tất cả quay lại tàu và xử lý theo quy định.
Mùa mưa bão là lúc không ít tàu cá của ngư dân hoạt động trên biển gặp nạn.
Trước tình trạng đó, lực lượng cảnh sát biển Việt Nam đã tăng cường tuần tra kiểm soát.
Trên vùng biển thuộc chủ quyền của Việt Nam để kịp thời ứng cứu khi có sự cố xảy ra.
Đây là những hình ảnh của vụ việc vừa mới xảy ra vào ngày 24 tháng.
Trên khu vực biển Hòn La, tỉnh Quảng Bình.
Trên hành trình chở xi măng từ cảng Nghi Sơn, Thanh Hóa vào tỉnh Long An.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 6, một thuyền viên của tàu đã bị ngã.
Đập người vào lan can làm gãy chân phải.
Nhận được điện chỉ đạo của Sở Chỉ huy, tàu cảnh sát biển 1011 đang làm nhiệm vụ trực.
Cách nơi xảy ra tai nạn 7,5 hải lý, liền nhanh chóng tiếp cận trong điều kiện sóng gió cấp 6.
Để sơ cứu, vận chuyển nạn nhân vào bờ, đưa đi cấp cứu tại thành phố Đồng Hới.
Còn đây là vụ việc tàu hàng mang tên Thành Công 999 gồm 13 người bị chìm.
Tại khu vực ngoài cảng Sơn Dương, Hà Tĩnh 2 hải lý.
Cảnh sát biển đã lệnh cho tàu cảnh sát biển 3005 đang trực tại Hòn La, Quảng Bình.
Khẩn trương lên đường thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn và đã vớt được 12 người.
Đây chỉ là hai trong hàng chục vụ cứu nạn được lực lượng cảnh sát biển Việt Nam triển khai trong 3 tháng gần đây.
Với phương châm không có lực lượng cơ động nào nhanh bằng lực lượng tại chỗ.
Đơn vị luôn chủ động nắm chắc tình hình thời tiết, khí hậu, thủy văn.
Duy trì nghiêm hệ thống tàu trực trên biển và tại bến, thường xuyên bổ sung đầy đủ lượng nhiên liệu.
Và lương thực thực phẩm dự trữ, quán triệt nhiệm vụ tới từng cán bộ chiến sĩ.
Cũng như rèn luyện nâng cao thể lực, tinh thần.
Để sẵn sàng lên đường thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn cứu hộ khi có lệnh.
Chủ động về cái mặt chuẩn bị về mặt phương tiện tàu thuyền.
Cũng như là các trang thiết bị phục vụ cho công tác cứu hộ cứu nạn.
Và đặc biệt là Bộ Tư lệnh vùng đã phối hợp chặt chẽ với cấp ủy chính quyền địa phương.
Với 10 tỉnh ven biển, khu vực vùng đảm nhiệm.
Và đã phối hợp chặt chẽ với lại các.
Tàu thuyền của ngư dân và các thành phần kinh tế làm ăn trên biển.
Để lắm và cứu hộ, cứu nạn kịp thời các phương tiện tàu thuyền của ngư dân.
Và các thành phần kinh tế khác gặp nạn trên biển.
Lúc em gặp nạn sóng gió to như thế mà.
Các anh cảnh sát biển đến và kéo bọn em vào.
Trong khi đó lúc bọn em thập tử nhất sinh là đến lúc các anh ấy đến.
Em đã cảm nghĩ rằng mình đã được sống.
Trong 10 tháng của năm 2021, cảnh sát biển đã sử dụng nhiều lượt tàu xuồng.
Thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn, cứu kéo được hàng chục tàu thuyền.
Với hơn 110 thuyền viên bị nạn.
Đối với ngư dân đi biển, mỗi cơn bão luôn là nỗi hiểm nguy rình rập.
Đe dọa cuộc sống và tính mạng.
Nhưng nhờ có những chiến sĩ cảnh sát biển mà ngư dân yên tâm hơn trong mỗi chuyến ra khơi.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Cho vay 5 tỷ đồng thu lời bất chính 2,5 tỷ sau 10 tháng.
đối tượng nguyễn thị hoài sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi hai
Trú tại khối Xuân Tiến, phường Hưng Dũng, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đã bị công an tp Vinh bắt giữ.
Ngày 7 tháng 10, công an tp Vinh bắt đối tượng Nguyễn Thị Hoài về hành vi.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Bước đầu ban chuyên án đã chứng minh được.
Trong khoảng thời gian từ tháng 10 năm 2019 đến tháng 8 năm 2020.
Nguyễn Thị Hoài cho vay lãi nặng số tiền là 5 tỷ đồng.
Số tiền thu lợi bất chính là 2 tỷ 530 triệu đồng.
Lực lượng công an đã thu giữ 4 thẻ ngân hàng.
Nhiều loại giấy tờ, sổ sách và 50 triệu đồng tiền mặt.
Đối tượng Nguyễn Thị Hoài đã có hai tiền án về tội bắt giữ người trái pháp luật.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Tại tỉnh Đồng Nai, Công an phường Thống Nhất vừa hoàn tất hồ sơ.
Trình Ủy ban Nhân dân tp Biên Hòa, Đồng Nai xử phạt vi phạm hành chính 157,5 triệu đồng.
Đối với 10 đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Và không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Để phòng chống dịch covid mười chín.
Trước đó khuya ngày 6 tháng 10, qua các biện pháp nghiệp vụ.
Công an phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai bắt quả tang 10 đối tượng.
Đang sử dụng trái phép chất ma túy tại căn nhà do vợ chồng Huỳnh Tấn Đạt.
Tuổi, tỉnh Đồng Nai ở tổ 2 khu phố 6, phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa.
Thu giữ tại hiện trường hai bộ dụng cụ để sử dụng ma túy.
Cùng các thiết bị loa nhạc phục vụ cho việc bay lắc của các đối tượng.
Làm việc với công an, các đối tượng khai nhận.
Sau khi tham gia sinh nhật một người bạn ở phường Hòa Bình.
Sau đó về phòng của hai vợ chồng này đã sử dụng ma túy.
Thì bị công an ập vào bắt cùng tăng vật.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hcm cho biết.
Sẽ tăng cường làm thêm vào 2 ngày cuối tuần trong tháng 10 năm 2021.
Để đáp ứng nhu cầu làm thủ tục đăng ký xe của người dân sau thời gian giãn cách dài.
Theo đó, để giải quyết nhanh chóng thủ tục đăng ký xe cho các cá nhân tổ chức.
Trong tháng 10, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hcm.
Sẽ tăng cường làm việc thêm vào buổi chiều thứ bảy từ 13 đến 17 giờ.
Và ngày Chủ nhật buổi sáng từ 7 h 30 đến 11 h 30 phút, chiều từ 13 h đến 17 h.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tp hcm.
Thực hiện các thủ tục đăng ký cấp biển số xe, thu hồi giấy chứng nhận đăng ký xe.
Biển số xe, đăng ký xe tạm thời, cấp lại giấy chứng nhận đăng ký xe, biển số xe.
Đổi giấy chứng nhận đăng ký xe, biển số xe, đăng ký xe từ tỉnh khác chuyển đến.
Sang tên di chuyển xe đi tỉnh thành phố trực thuộc trung mương khác.
Đăng ký sang tên xe trong cụm tỉnh thành phố trực thuộc trung mương.
Riêng thủ tục cấp đổi biển số vàng, Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tp hcm.
Vẫn tiếp tục tiếp nhận tất cả các ngày trong tuần cho đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Tối qua ngày 8 tháng 10, một sản phụ đã trở dạ và sinh con trên chuyến tàu đặc biệt do tỉnh Quảng Bình.
Phối hợp cùng với ngành đường sắt tổ chức đưa bà con từ thành phố Hồ Chí Minh về quê tránh dịch.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin, trong hai ngày 8 và 9 tháng 10.
Tỉnh Quảng Bình đã vào tp hcm để đón 2.800 người dân về quê bằng tàu hỏa.
Những trường hợp được đưa về trong đợt này là phụ nữ có thai, trẻ em.
Học sinh, người lớn tuổi và những trường hợp đi thăm người thân bị mắc kẹt tại các tỉnh phía Nam.
Vào lúc 19 h 45 phút tối ngày 8 tháng 10, khi chuyến tàu se 16 chạy đến đoạn Tuy Hòa, Diêu Trì, Phú Yên.
Thì sản phụ Nguyễn Thị Nhâm sinh năm 1992 ở toa số 9 đã trở dạ sinh con.
Tiếp viên tàu cùng đội ngũ bác sĩ của đoàn Quảng Bình đã kịp thời hỗ trợ chị này sinh một bé trai khoảng 3 kg.
Mẹ tròn con vuông, sức khỏe hai mẹ con ổn định và đã được đưa vào bệnh viện để chăm sóc.
Đây có lẽ là kỷ niệm không thể quên đối với sản phụ và người thân.
Cũng như đội ngũ hỗ trợ khi em bé được sinh ra trên một chuyến tàu đặc biệt.
Khi người dân Quảng Bình được đón về quê tránh dịch.
Người đàn ông đi loạng choạng đâm vào xe container đang dừng đỗ.
Vụ việc xảy ra trên đường quốc lộ 5, đoạn qua địa bàn xã Lai Vu, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Hình ảnh từ camera hành trình của xe ô tô đi phía sau ghi lại cho thấy một người đàn ông điều khiển xe máy.
Có dấu hiệu loạng choạng rồi bất ngờ đâm sầm vào đuôi xe container đang dừng ven đường có bật đèn khẩn cấp.
Hậu quả khiến người đàn ông này ngã xuống đường bất tỉnh, phần đầu xe máy bị hư hỏng khá nặng.
Theo một số thông tin cho biết, khả năng người đàn ông này say rượu.
Giao thông đường Bạch Đằng lên cầu Rồng, thành phố Đà Nẵng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Khiến một xe tải bị lật, tài xế bị thương nặng và mắc kẹt trong cabin.
Nhận được tin báo, Trung tâm Thông tin Chỉ huy 114 đã điều một xe của cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an thành phố Đà Nẵng đến hiện trường và đã cứu sống được tài xế bị mắc kẹt trong cabin xe tải.
Ngay sau khi tiếp cận hiện trường, các chiến sĩ đã tiến hành trinh sát và phát hiện tài xế bị mắc kẹt.
Tại cabin của xe tải bị lật, nhiên liệu trên xe bị rò rỉ ra ngoài.
Ngay lập tức tổ chức khoanh vùng, sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để ngắt các yếu tố có thể gây cháy nổ.
Sau khoảng 10 phút đã đưa được người bị nạn ra ngoài thành công, bàn giao cho lực lượng y tế 1.
Nạn nhân cũng đã được test nhanh covid mười chín để bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Sau đó, lực lượng cứu nạn cứu hộ tiếp tục tiến hành lật xe tải lại và bàn giao cho cơ quan chức năng.
Công an huyện Tứ Kỳ vừa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương.
Phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng dùng vũ lực cướp tài sản của người dân giữa ban ngày.
Hai đối tượng gồm Trần Văn Đại trú tại tỉnh Quảng Ninh và Tạ Văn Hưng trú tại tỉnh Hải Dương.
Đã dùng vũ lực đánh anh Nguyễn Văn Tường để đòi số tiền mà trước đó anh Tường đã vay của Đại.
Bị đánh, anh Tường sợ hãi nên phải đưa cho Đại số tiền 12 triệu đồng.
Sau khi cầm tiền, Đại và Hưng tiếp tục hành hung anh Tường.
Hành vi của Đại và Hưng có dấu hiệu của tội cướp tài sản quy định tại điều 168 Bộ luật hình sự.
Trần Văn Đại từng có hai tiền án về các tội tàng trữ trái phép chất ma túy và gây dối trật tự công cộng.
Tạ Văn Hưng từng có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với hai đối tượng trên.
Để tiếp tục điều tra xác minh vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội vừa phá thành công chuyên án tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Và đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông, bắt giữ 18 đối tượng có liên quan.
Thu giữ số lượng lớn tiền mặt, số lượng trái phiếu trị giá 5 tỷ đồng.
Phong tỏa 10 tỷ đồng trong tài khoản, hơn 21 sim điện thoại, 13 xe ô tô.
Cùng nhiều máy móc và trang thiết bị có liên quan.
Theo tài liệu điều tra, vào tháng 8 năm 2021, qua kiểm tra hành chính.
Hai nam thanh niên gồm Nguyễn Văn Thành và Hoàng Văn Trọng.
Cùng chú tại Phú Thượng, Tây Hồ, Hà Nội đang điều khiển xe máy.
Phát hiện trong túi của Thành có 800 triệu đồng.
Đối tượng không chứng minh được nguồn gốc số tiền nên tổ công tác đã lập biên bản.
Và đưa hai đối tượng về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ.
Quá trình điều tra mở rộng, công an quận Nam Từ Liêm đã làm rõ.
Một đường dây chuyên tổ chức đánh bạc trên không gian mạng.
Theo đó, cơ quan công an đã bắt giữ thêm 18 đối tượng có liên quan.
Trong đó xác định đối tượng Nguyễn Minh Thành sinh năm 1989.
Trú tại phường Dịch Vọng Hậu, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Được xác định là đối tượng cầm đầu.
đối tượng đã bỏ tiền ra mua cốt của con game ở nước ngoài
Sang cho đối tác, các đối tác ấy xử lý thẻ và bán cái thẻ đi. Khi người chơi lập tài khoản ở trên trang web của tụi em thì tụi em không chiếm đoạt tiền của người chơi, nhưng mà tụi em có khả.
để viết cốt của hai con game
Để viết code của hai con game trên vận hành con Summit và con World Club.
Sau đó các đối tượng giao cho một nhóm để của Cường và Thành.
Phạm Minh Thành để chạy về giao diện cũng như là viết app của con game.
Còn phụ trách về marketing thì.
Cho đối tượng Sơn để marketing của con game này.
Đầu năm 2020, Nguyễn Minh Thành đưa game bài sóc vip vào hoạt động.
Nhưng sau đó lại đổi thành Sunvip và mở thêm game bài Vua Club.
Để quảng cáo, các đối tượng sử dụng phần mềm gửi tin nhắn đến các thuê bao điện thoại.
Mỗi sim sẽ gửi 35 tin nhắn.
Đến nay, cơ quan công an xác định Thành đã mua hơn 4.700 tài khoản.
và ví điện tử Momo.
Để nhận tiền và trả thưởng cho con bạc.
Đại lý cấp 1, cấp 2 của hai game bài.
Thống kê bước đầu cho thấy.
Game bài do các đối tượng tạo ra đã thu hút hơn 6 triệu tài khoản tham gia đánh bạc.
Với hoạt động này, các đối tượng đã thu lợi bất chính hàng chục tỷ đồng.
Đây là cái vụ án mà các đối tượng lợi dụng công nghệ cao và không gian mạng.
Để hoạt động vi phạm pháp luật.
Và phần lớn hầu hết các đối tượng phạm tội, các đối tượng chính trong vụ án.
Đều là những người có trình độ công nghệ thông tin rất là cao, được đào tạo.
Bài bản và có cái học lực rất tốt trong các trường của nhà nước.
Thế tuy nhiên là bị các đối tượng xấu lợi dụng lôi kéo.
Để sử dụng chính những cái kiến thức của mình vào hoạt động phạm tội.
Thế do vậy mà theo đó thì cái công tác điều tra khám phá của công an cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Nếu mà không tận dụng kịp thời, khéo léo những cái cơ hội nghiệp vụ.
Cũng như là những cái biện pháp về công nghệ thông tin để thu thập các dữ liệu chứng cứ điện tử.
Thì rất dễ để bị các đối tượng xóa dấu vết và gây bế tắc khám phá vụ án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Với các hành vi vi phạm về tội tổ chức đánh bạc, đánh bạc và đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông.
Đồng thời phối hợp với cơ quan chức năng và các đơn vị nghiệp vụ đấu tranh khai thác mở rộng vụ án.
Truy bắt đối tượng liên quan xử lý theo quy định của pháp luật.
Không chỉ làm nhiễu loạn thông tin, gây tâm lý hoang mang trong cộng đồng xã hội.
Tin giả, sai sự thật liên quan đến dịch COVID-19 được đăng tải trên mạng xã hội Facebook.
Còn tạo ra nhiều tác động tiêu cực ở những mức độ khác nhau đối với công tác phòng chống dịch.
Và với hành vi này, một cô gái sinh năm 1995 ở xã Kim Hoa, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Vừa bị công an thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc mời đến để làm việc.
Vào ngày 1 tháng 10 năm 2021, công an thành phố Phúc Yên đã phát hiện người này sử dụng tài khoản cá nhân.
Tên là Nguyễn Mai Hương đăng tải bài viết có nội dung là.
Công ty.
Bao bì Cửu Long, Phúc Thắng, Phúc Yên, Vĩnh Phúc có 10 ca dương tính với covid.
Trên nhóm Facebook có tên là Khu công nghiệp Quang Minh, Mê Linh, Hà Nội.
Ngay sau khi đăng tải nội dung trên đã thu hút nhiều lượt bình luận chia sẻ gây hoang mang trong nhân dân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Phúc Yên đã xác định đây là thông tin sai sự thật.
Và đã mời chị này đến cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan công an, người này thừa nhận hành vi vi phạm của bản thân.
Đồng thời viết cam kết không tái phạm và gỡ bỏ các nội dung đăng tải không đúng sự thật.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19 trên Facebook.
Hiện công an thành phố Phúc Yên đang củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, Công an tp Hồ Chí Minh cũng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đối với hai nhân viên y tế về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Hành vi của hai nhân viên y tế này là đã tuồn thuốc điều trị COVID ra ngoài bán cho người dân.
Và được biết thì Monopiravir là thuốc.
Chưa được Bộ Y tế cấp phép đăng ký lưu hành ở Việt Nam.
Nguyễn Văn Thừa là nhân viên khoa dược của Trung tâm Y tế quận Bình Tân.
Và Huỳnh Phương Thảo là dược sĩ đang công tác tại Trung tâm Y tế quận Tân Phú.
Biết được nhu cầu của người dân tìm mua thuốc điều trị covid mười chín.
Đối tượng Thương đã móc nối cấu kết với Thảo lấy thuốc để bán ra bên ngoài.
Để bán được thuốc, các đối tượng đã đăng lên mạng xã hội Facebook.
Và bán lại cho người khác với giá từ 2,5 đến 4 triệu đồng trên một hộp.
Theo cơ quan điều tra.
Cả hai là bạn thân với nhau và đều biết thuốc Molnupiravir là thuốc thử nghiệm.
Phát miễn phí cho những người mắc COVID-19 đang điều trị ở nhà.
Nhưng vẫn móc nối tuồn ra thị trường để bán trục lợi.
Không chỉ là nhân viên y tế mà trước đó.
Lực lượng chức năng tại nhiều địa phương cũng đã phát hiện và thu giữ nhiều loại thuốc.
Được giao bán là điều trị covid nhập khẩu từ nước ngoài.
Đáng nói hơn, người bán không hề có bằng cấp gì về nghề thuốc. Thấy nhiều người đăng bán thì là em cũng vào bắt chước để.
Theo cơ quan chức năng, những hộp thuốc như thế này các đối tượng mua vào với giá từ 800 đến 1 triệu đồng.
Nhưng bán ra ngoài thị trường có thể lên tới 3 triệu đồng, nghĩa là lãi gấp 3 lần.
Người nào bán thuốc điều trị COVID-19 trong giai đoạn thử nghiệm cho người khác.
Thì đó là hành vi vi phạm pháp luật.
Tùy vào tính chất, mức độ của hành vi vi phạm, tùy thuộc vào hậu quả xảy ra.
Mà người vi phạm sẽ bị xử.
Phạt hành chính hoặc là bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Với hành vi là bán thuốc trái phép, bán thuốc đăng trong giai đoạn kiểm nghiệm.
Thì người vi phạm với cá nhân sẽ bị phạt đến 100 triệu đồng.
Còn với tổ chức sẽ bị phạt đến 200 triệu đồng.
Theo quy định tại Nghị định số 117 năm 2020 về xử phạt hành chính trong lĩnh vực y tế.
Còn trường hợp bán thuốc ngừa Covid-19 đang trong giai đoạn thử nghiệm này.
Mà dẫn đến hậu quả người sử dụng thiệt mạng hoặc là thương tích.
Từ 61% trở lên thì người vi phạm sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Về tội vi phạm quy định về khám chữa bệnh, cấp phát, sản xuất, bán thuốc.
Và cung cấp dịch vụ y tế khác theo điều 315 của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Với chế tài là phạt tù từ 1 năm đến 5 năm.
Trường hợp làm chết nhiều người thì hình phạt có thể là phạt tù từ 7 năm đến 15 năm.
Những sản phẩm thuốc chưa được Bộ Y tế cấp phép lưu hành.
Có thể đe dọa trực tiếp đến sức khỏe và tính mạng của người dùng.
Vì vậy, mỗi người dân không nên tích trữ hoặc mua thuốc khi chưa được sự hướng dẫn của bác sĩ điều trị.
Vì có thể hành vi của mình sẽ là kẽ hở để các đối tượng xấu lợi dụng trục lợi.
Chuyển sang tin tức an ninh trật tự.
Sau đối tượng hung hăng mang nhiều hung khí nguy hiểm đi giúp bạn đánh người khác để trả thù.
Vừa bị Tòa nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa ra xét xử sơ thẩm về tội giết người.
theo cáo trạng vào khoảng mười chín h ngày ba mươi một tháng ba năm hai nghìn hai mươi
Tại xã Yada, Y Ním xảy ra mâu thuẫn, cãi nhau với Y Nico.
Vì sợ bị Inico đánh nên Y Ním đã gọi điện cho các đối tượng còn lại để giúp mình.
Khi đi, nhóm này mang theo hai dao dựa và năm cây sắt tròn, chiều dài từ 1,2 đến 1,4 mét.
Sau khi đến gặp Iniko, cả nhóm đã cầm dao dựa lao vào chém ba nhát vào tay chân và đầu nạn nhân.
Gây án xong cả nhóm đã lên xe máy đi về.
Rất may Inico sau đó được người dân kịp thời đưa đến bệnh viện cấp cứu nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Y Khoan và Y Henry cùng với 10 năm tù giam.
Y Nim 9 năm, Y Phôn 8 năm 6 tháng, Y Kun 8 năm và Y Sun là 4 năm 6 tháng tù giam cùng về tội giết người.
Công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa cũng vừa phá chuyên án điều tra làm rõ.
Và bắt giữ đối tượng Lê Văn Bình sinh năm 2000 ở xã Vĩnh Thủy, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lực lượng công an nhận được tin báo của nạn nhân.
Về việc chị bị một đối tượng giả danh người quen nhắn tin vay tiền chiếm đoạt số tiền là hơn 7 triệu đồng.
Cũng với thủ đoạn trên, đối tượng này đã lừa đảo của một người phụ nữ khác ở xã Tây Hồ số tiền là 6 triệu 500 nghìn đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Thọ Xuân đã tập trung xác minh điều tra làm rõ và lập án đấu tranh.
Qua đó đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Lê Văn Bình là thủ phạm gây ra các vụ lừa đảo nói trên.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận do nghiện chơi game trên mạng xã hội và nợ nần nhiều nên Bình đã lên mạng xã hội lấy ảnh của người khác làm ảnh đại diện trang cá nhân của mình để mạo danh và hỏi vay tiền.
Thưa quý vị, những ngày gần đây thì Công an tỉnh Hậu Giang nhận được nhiều tin báo của người dân bị đối tượng giả mạo tài khoản mạng xã hội Zalo của người quen để lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn nhắn tin mượn tiền.
Và đây là một trong những hình thức lừa đảo không mới nhưng rất tinh vi.
Chỉ cần mất cảnh.
Giác là người dân sẽ sụp bẫy và mất tiền.
Vất vả đi làm trong lúc dịch bệnh lại bị lừa đảo mất tiền là tình trạng của anh Mai Ni Em, nhân viên bưu tá ở huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Tại cơ quan công an, anh Niem cho biết, cách đây vài ngày có nhận được tin nhắn từ một tài khoản Zalo có ảnh và tên của một người quen hỏi mượn tiền vì tài khoản ngân hàng của người này bị lỗi, không giao dịch được.
Tin tưởng, trong buổi sáng, anh liên tiếp dùng điện thoại chuyển 3 lần với số tiền 5 triệu đồng.
Qua hai tài khoản ngân hàng do đối tượng cung cấp.
Cũng như là khách hàng quen rồi em giao đồ này kia rồi nhờ chuyển rồi gửi lại.
Rồi em cũng đang đi làm, em sơ ý rồi em cũng không có nghĩ là tài khoản bị hack nick.
Tại lúc trước thì đó giờ thì chỉ có em thấy chỉ có Facebook thôi.
Zalo thì đó giờ em chưa thấy nên em cũng không có nghi ngờ nhiều.
Cũng vì mất cảnh giác mà anh Nguyễn Ngọc Cảnh.
Chú huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang đã chuyển hai lần tiền, tổng cộng 4 triệu đồng.
Theo nội dung tin nhắn hỏi mượn tiền từ tài khoản Gia lô có tên và hình ảnh giống người đồng nghiệp.
Lúc đầu là nó nhắn là tôi đang bận việc, sợ vợ biết gì đó.
Rồi cho nên nó không dám bắt máy.
Rồi lần thứ hai tôi điện nữa thì nó mới bận là nó gửi hình ảnh.
Gửi hình ảnh công việc nó làm á.
Nhưng mà cái hình ảnh trong cái công việc nó làm là nó đâu đúng ngay chăng.
Bạn của tôi.
Thống kê của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang, khoảng 10 ngày trở lại đây.
Đã ghi nhận 9 trường hợp bị lừa bằng thủ đoạn giả danh tài khoản Gia lô hỏi mượn tiền.
Với tổng số tiền bị chiếm đoạt trên 20 triệu đồng.
Khi mà cái số điện thoại mà nào đó mà bà con không còn sử dụng.
Thì bà con nên xóa luôn cái tài khoản trên mạng xã hội đã được đăng ký trước đây.
Hoặc là thay đổi những thông tin bảo mật tài khoản Zalo.
Bằng cái số điện thoại mới.
Trường hợp mà phát hiện có người giả mạo những thông tin tài khoản của mình trên mạng xã hội.
Thì bà con nên là thông báo cho những người thân quen của mình biết để phòng ngừa.
Đồng thời là báo cho cơ quan chức năng.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo hiện nay ngoài thủ đoạn giả danh tài khoản Zalo.
Các đối tượng còn chiếm đoạt tài khoản mạng xã hội Facebook để lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Cũng bằng cách nhắn tin mượn tiền, vay tiền.
Do đó, người dân cần hết sức cảnh giác để không mắc bẫy lừa đảo của tội phạm.